Trong chuyến công tác tại tỉnh Quảng Trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm một số gia đình chính sách, thương bệnh binh tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm, tặng quà gia đình thương binh hạng 1/4 Trần Văn Điền, phường 1 thành phố Đông Hà và gia đình anh hùng lực lượng vũ trang Trương Đức Hai, phường 3 thành phố Đông Hà.
Thay mặt Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội đã ân cần thăm hỏi, động viên và bày tỏ lòng tri ân sâu sắc đến các thương bệnh binh, gia đình người có công với cách mạng đã có những cống hiến, đóng góp to lớn trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập cho dân tộc và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng, Nhà nước luôn quan tâm đến chính sách với người có công. Pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng đã được thực hiện nhiều năm qua, đồng thời cũng dành nhiều nguồn lực ưu tiên cho các đối tượng này.
chủ tịch quốc hội khẳng định đảng nhà nước luôn quan tâm đến chính sách với người có công pháp lệnh ưu đãi người có công pháp lệnh ưu tiên cho các đối tượng này